Hàng nghìn người dân thuộc hai quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang rơi vào tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng thiếu nước tại đây là do đâu và chính quyền Đà Nẵng đã có giải pháp như thế nào để khắc phục tình trạng này?
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Đà Nẵng.
Tình trạng thiếu nước đã diễn ra gần một tháng nay thuộc khu vực các phường An Hải Bắc, Nại Hiên Đông, Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Phường Khuê Mỹ, Mỹ An, Hòa Hải, Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn. Cô đó nửa đêm 11, 12 giờ cô cũng xuống cô múc. Rồi về là coi như là mình tắm lòng tắm sơ sơ, giặt giũ coi như là ngày một phải lo vò phơi lên thôi cho nước đâu có đâu. Hẳn vô được máy giặt, hẳn vô được vào vòi thì mình phải đi ra đi múc. À, áo quần cả tuần thì mới giặt lần công ơi. Còn chén bát thì ăn hơn ngày rửa lần.
Nước, lo để nước cho mấy đứa nhỏ đi hạt về tháng 8 rồi chứ. Chứ mình rửa chén rồi bót lấy thì mấy đứa nhỏ không dùng. Còn ví dụ tranh thủ dậy giật mình dậy 1 giờ sáng ra hứng là mới có nước dùng, mà không ngủ quên cái là thôi cấp nước là hết chịu thua luôn. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do đang vào mùa du lịch, lượng khách lưu trú nhiều, cùng với thời tiết nắng nóng nên nhu cầu sử dụng của người dân cao.
Mỗi ngày sử dụng từ 310.000 đến 330.000 khối nước, tăng 1,5 đến 1,7 lần.
Trong khi đó, tổng công suất của 4 nhà máy nước.
Trên địa bàn thành phố chỉ đáp ứng được 250.000 khối nước mỗi ngày. Cái giải pháp ngắn hạn mà tức mà tạm thời thì một số khu vực mà dân thực sự không có nước thì cũng đã lắp đặt.

trên địa bàn thành phố chỉ đáp ứng được hai trăm năm mươi khối nước mỗi ngày